Thưa quý vị, đới gió đông bắc và nhiễu động gió đông vẫn hoạt động mạnh khiến từ đêm qua tới giờ.
Ở các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào đến Quảng Ngãi đã xảy ra mưa to với lượng mưa phổ biến là từ 100 cho đến 200 mm.
Một số nơi có mưa lớn hơn như Đông Hà của Quảng Trị là 300 mm, Khe Sanh của Quảng Trị là 455 mm và A Lưới của Thừa Thiên Huế là 290 mm.
Mưa lớn đã khiến mực nước các sông miền Trung dâng cao. Sông Vu Gia tại Ái Nghĩa dưới mức báo động 3 là 0,24 m.
Sông Trà Khúc tại Trà Khúc là 4,88 m, dưới mức báo động 2 là 0,12 m. Sông Vệ tại sông Vệ là 4,16 m, dưới mức báo động 3 là 0,34 m.
Dự báo trong đêm nay và ngày mai, suốt từ Hà Tĩnh trở vào đến Quảng Nam, khu vực các tỉnh Kon Tum, Gia Lai của Tây Nguyên.
Vẫn tiếp tục có mưa to với lượng mưa phổ biến là từ 70 cho đến 150 mm.
Đặc biệt khu vực từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế có mưa lượng lớn từ 100 cho đến 200 mm.
Lũ trên các sông từ Quảng Bình đến Quảng Nam vì thế tiếp tục lên.
Đến trưa mai, mực nước trên sông Gianh tại Mai Hóa trên mức báo động 2 là 0,5 m, sông Thạch Hãn tại Thạch Hãn trên mức báo động 3 là 1 m.
Sông Vu Gia tại Ái Nghĩa trên mức báo động 3 là 0,4 m và sông Thu Bồn tại Câu Lâu ở mức báo động 2.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt sâu diện rộng vùng trũng thấp, các khu đô thị.
Tại các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi, đặc biệt là tại các huyện Minh Hóa, Tuyên Hóa của Quảng Bình.
Hướng Hóa, Đa Crông, Hải Lăng, Triệu Phong của Quảng Trị, Phong Điền, Quảng Điền, Phú Vang, Phú Lộc của Thừa Thiên Huế.
Và Tiên Phước, Bắc Trà My, Nam Trà My, Đông Giang, Tây Giang, Phước Sơn của Quảng Nam.
Về thời tiết trên biển, ở vịnh Bắc Bộ và khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Tiếp tục có gió đông bắc mạnh cấp 6, có nơi cấp 7, sóng biển cao từ 2 cho đến 3 mét.
Còn ở khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Định đến Cà Mau.
Từ Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan có mưa rào và rông mạnh.
Ngoài ra, nhiều khả năng trong chiều và tối mai trên giải hội tụ nhiệt đới đi qua khu vực giữa Biển Đông.
Có khả năng hình thành một vùng xoáy thấp, tàu thuyền hoạt động trên khu vực giữa Biển Đông cũng cần lưu ý.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.